Vào hồi 14 h ngày 6 tháng 12, tại tiểu khu 102 thuộc phường Hà Trung và phường Hà Lâm.
thành phố Hạ Long đã xảy ra vụ cháy rừng sản xuất.
Theo hạt kiểm lâm thành phố Hạ Long, vị trí xảy ra cháy thuộc khu vực trồng keo đã được quy hoạch.
Thành rừng sản xuất thuộc khu vực giáp ranh giữa hai phường Hà Trung và Hà Lâm.
Do khu vực rừng bị cháy có thực bì rậm, độ dốc cao gặp gió nên đám cháy lan rất nhanh.
Đặc biệt vị trí cháy nằm trên cao, không có đường để xe cứu hỏa di chuyển đến.
Khoảng 18 giờ cùng ngày, ngọn lửa bốc cao, các lực lượng quân đội, công nhân ngành than.
Cũng được huy động đến hiện trường triển khai nhiều mũi dập lửa.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Ước tính ban đầu diện tích rừng bị cháy rộng khoảng 2 ha, không có thiệt hại về người.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.